Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai còn có mưa diện rộng, có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc, gió giật mạnh cũng như là hiện tượng ngập úng ở vùng trũng thấp và khả năng sạt lở ở vùng núi.
Sau đó mưa sẽ có xu hướng giảm hơn từ ngày mùng 4 tháng 8, nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
Khu vực Tây Bắc Bộ cũng có mưa diện rộng trong 24 giờ tới.
Cục bộ có mưa to đến rất to, người dân cần đề phòng sạt lở đất đá khi mưa kéo dài nhiều ngày.
Sang đến 2 ngày, mùng 4 và mùng 5 tháng 8, hình thế gây mưa suy yếu, mưa sẽ giảm dần về diện và lượng.
Nhiệt độ có xuống tăng nhẹ, song vẫn ở mức dưới 34 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời có mưa rải rác trong 2 ngày tới.
Thời gian mưa tập trung vào chiều tối, còn trưa chiều có nắng gián đoạn.
Từ ngày mùng 5 tháng 8, mưa giảm dần và thời gian nắng trong ngày nhiều hơn, nắng nóng xuất hiện ở các tỉnh phía nam khu vực.
Tương tự, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa về chiều tối trong 2 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo rông mạnh, người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Từ ngày năm tháng 8, mưa giảm ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên và nắng nóng xảy ra diện rộng tại đây.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới vẫn chịu tác động chính bởi hoạt động của gió mùa Tây Nam gây mưa rông.
Tập trung nhiều trong thời điểm về chiều và tối.
Cục bộ có mưa rông mạnh. Khuyên cáo với người dân khu vực về các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm trong mưa rông.
Như xét và gió giật mạnh cũng như sạt lở đất đá ở vùng đồi núi.
Do có mưa nên nhiệt độ ở mức thấp, ngày đêm dưới 30 độ.
Các tỉnh thành miền Nam cũng đang trong những ngày cao điểm mùa mưa.
Khi mà gió Tây Nam hoạt động mạnh, mưa có thể xảy ra vào bất cứ lúc nào trong ngày.
Nhưng lượng mưa lớn thì thường tập trung vào chiều tối, ảnh hưởng xấu đến các hoạt động giao thông.
Về nhiệt độ duy trì ổn định, cao nhất trưa chiều trong khoảng từ 29 đến 33 độ.